Thưa quý vị, ngày hôm qua cả nước tiếp tục trải qua một ngày nắng nóng gây cảm giác mệt mỏi vô cùng.
Và có lẽ câu hỏi chúng ta nghe nhiều nhất là bao giờ đợt nắng nóng này kết thúc, đúng không hả chị Thảo?
Vâng, đúng là như vậy.
Và thưa quý vị, tin cũng không được vui lắm, đó là người dân Bắc Bộ và Trung Bộ sẽ vẫn phải tiếp tục chống chọi với nắng nóng thêm khoảng 3 ngày nữa.
Và từ ngày 28 tháng 7 trở đi thì thời tiết mới có dấu hiệu dịu đi.
Và trong khi đó thì Tây Nguyên và Nam Bộ dù kết thúc đợt nắng nóng ở phía trước.
Nhưng mà lại phải đón nhận thêm một đợt mưa rông, khả năng là có thể gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Vâng ạ, mưa tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì còn được dự báo là kèm theo cả lốc và gió giật mạnh.
Nên người dân trong khu vực chú ý là kiểm tra gia cố lại nhà cửa, đặc biệt là phần mái nhà.